Tháng công nhân 2017, Phú Yên tổ chức nhiều hoạt động thể hiện sự chung tay.
Chăm lo đời sống cho công nhân, người lao động trong các cơ quan đơn vị và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Liên đoàn Lao động phối hợp với Sở Y tế tỉnh Phú Yên đã tổ chức chương trình khám cấp phát thuốc miễn phí cho 500 công nhân.
Các y bác sĩ đã khám, tư vấn sức khỏe, bệnh nghề nghiệp và cấp phát thuốc miễn phí cho công nhân người lao động.
Đặc biệt các công nhân nữ được tư vấn sức khỏe sinh sản chuyên sâu.
Hoạt động khám cấp phát thuốc miễn phí cho công nhân người lao động được tỉnh Phú Yên duy trì từ nhiều năm qua.
Giúp họ có thêm kiến thức cơ bản trong chăm sóc sức khỏe.
Trong tháng công nhân năm nay, tại các khu công nghiệp của tỉnh Phú Yên.
Nhiều điểm bán hàng giảm giá từ 10% đến 50% cũng được tổ chức.
Các mặt hàng chủ yếu phục vụ cho sinh hoạt hàng ngày như gia vị, bột giặt, hàng điện tử gia dụng.
Dịp này, hàng trăm suất quà cũng được trao tặng cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất trị giá từ 200.000 đồng đến 1 triệu đồng.